Đêm ngày 24 đến sáng ngày 25 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to đến rất to, gây thiệt hại nhà cửa của nhân dân, nhiều diện tích hoa màu và một số tuyến đường giao thông bị ngập úng.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 14 giờ ngày hôm nay, mưa lớn đã làm một nhà dân bị sập đổ hoàn toàn, gần 24 hecta lúa bị vùi lấp, hư hỏng một công trình thủy lợi, ngập sâu 11 tuyến đường trên địa bàn thành phố Yên Bái và đường tỉnh 170, ước tính thiệt hại gần 100 triệu đồng.
Ubnd tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các địa phương chỉ đạo trực ban nghiêm túc 24 trên 24, sẵn sàng ứng phó khi có tình huống thiên tai xảy ra.